Bổ nhiệm Đại tướng Võ Nguyên Giáp, khi đó là Bộ trưởng Bộ Quốc phòng, giữ chức Tổng chỉ huy quân đội toàn quốc.
Quyết định này là tiền đề quan trọng để đại tướng tham gia chỉ huy chính trong hai cuộc chiến tranh vệ quốc của dân tộc ta.
Tạo ra những chiến công lừng lẫy, đánh bại chủ nghĩa thực dân và chủ nghĩa đế quốc.
Dân tộc Việt Nam có quyền tự hào đã sinh ra một người con như thế trong một thời đại vẻ vang nhất của dân tộc, thời đại Hồ Chí Minh.
Đại tướng Võ Nguyên Giáp, một trong những học trò xuất sắc nhất của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Là người đại tướng của nhân dân, người anh cả của quân đội cách mạng, một nhà văn hóa lớn của Việt Nam.
Tên tuổi của đại tướng gắn liền với những mốc son trói lọi trong lịch sử của dân tộc.
Ông được báo chí nước ngoài ca ngợi là thiên tài quân sự lớn của thế kỷ 20, chuyên gia vĩ đại nhất về chiến tranh nhân dân.
Anh luôn luôn nghiên cứu lịch sử để vận dụng và phát huy lịch sử trong điều kiện mới.
Một nước nhỏ đánh một nước lớn.
Thì phải tiến hành chiến tranh du kích và chiến tranh chính quy.
Rồi kết hợp chiến tranh du kích và chiến tranh chính quy.
Và từng bước một đẩy mạnh chiến tranh chính quy lên đánh những trận lớn, ngày càng lớn.
Cái luận điểm rất sáng tạo và nổi tiếng của anh trong thời kỳ chiến tranh du kích đó là đại đội độc lập tiểu đoàn tập trung.
Phải tiến hành cái đại đội độc lập thì mới vận động quần chúng để tham gia chiến tranh.
Thế nhưng phải có nghĩa là đánh tập trung.
Đánh tập trung lúc đầu thì là phải đánh vận động chiến.
Chỉ là đánh cấp tiểu đoàn thôi.
Rồi tiến dần lên đến cấp trung đoàn và sư đoàn.
Trên cơ sở chiến tranh du kích ngày càng phát triển.
Trong suốt cuộc đời binh nghiệp của mình, Đại tướng Võ Nguyên Giáp đã trực tiếp và tham gia chỉ huy nhiều chiến dịch quan trọng.
Như chiến dịch biên giới Thu Đông 1950, trận Điện Biên Phủ năm 1954.
chiến dịch tết mậu thân một nghìn chín trăm sáu mươi tám
chiến dịch năm một nghìn chín trăm bảy mươi
Chiến dịch Hồ Chí Minh.
Trong đó, nổi bật nhất không thể không nhắc tới là chiến dịch Điện Biên Phủ năm 1954.
Đại tướng được Chủ tịch Hồ Chí Minh trao toàn quyền chỉ huy chiến dịch.
Đánh bại đội quân nhà nghề được trang bị hiện đại của Liên Hiệp Pháp.
Chiến thắng này đã đặt dấu chấm hết cho quyền lực của người Pháp tại Đông Dương sau 83 năm.
Và đã đưa Đại tướng Võ Nguyên Giáp đi vào lịch sử thế giới.
Như một danh nhân quân sự Việt Nam.
Một người hùng của thế giới thứ ba.
Thế nhưng, đại tướng vẫn luôn khiêm nhường khi đề cập đến chiến thắng của các chiến dịch.
Hay thắng lợi của cả hai cuộc kháng chiến.
Sở dĩ ngày nay chúng ta, dân tộc ta có những cái thắng lợi vĩ đại tưởng chừng như huyền thoại.
Độc lập thống nhất dân tộc.
Rồi là thắng lợi đổi mới cả nước đi lên chủ nghĩa xã hội.
Cái công lao đầu tiên
Đầu tiên là.
Của Bác Hồ.
Cái niêu của chúng ta.
Nhờ sự nỗ lực phấn đấu, đoàn kết phấn đấu của đồng bào đồng chí.
Và đặc biệt là.
Của các đồng chí lãnh đạo mà đã khuất.
Của các anh hùng chiến sĩ đã ngã xuống.
Trên mặt trận.
Còn cái phần cống hiến của tôi thì.
Cũng có, nhưng mà nó nhỏ thôi.
Thật lòng mà nói thì tôi cứ nghĩ.
Đến hàng triệu đồng bào đã.
Hy sinh như vậy đến các bà mẹ anh hùng.
Có thể là.
Cũng chỉ là một giọt nước trong biển cả.
Cuộc đời của Đại tướng Võ Nguyên Giáp.
Là một tấm gương phản chiếu.
Của gần trọn thế kỷ 20.
Thế kỷ dữ dội nhất và cũng bi hùng nhất.
Của dân tộc Việt Nam.
Đức độ, tài năng của đại tướng.
Đã đem lại cho ông niềm tin yêu trọn vẹn.
Của toàn Đảng, toàn dân và toàn quân.
Cũng như lòng mến mộ của bạn bè quốc tế.
Và cả sự khâm phục của những người trước đây.
Từng là đối thủ đứng ở bên kia chiến tuyến.
Đại tướng cũng là một trong số ít.
Các nhân vật trở thành huyền thoại.
Ngay cả khi còn đang tại thế.
Và sẽ mãi được nhắc đến.
Như một biểu tượng cho bản.
trí tuệ việt nam